Đã được tìm thấy. Thời tiết xấu có thể là nguyên nhân gây nên vụ tai nạn thảm khốc này. Máy bay trên đã mất liên lạc với trung tâm điều khiển bay vào lúc 13 giờ 10 phút ngày 27 tháng 7. Vào thời điểm bị tai nạn, trên máy bay chở theo 23 người, trong đó có 4 thành viên tổ lái.